Công an huyện Châu Thành của tỉnh Tiền Giang đang tạm giữ Đào Hồng Nhung sinh năm 1987, ngụ tại ấp Kinh 2A, xã Long Định, huyện Châu Thành về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày 12 tháng 3 năm 2019, lợi dụng sơ hở của Nhung đã đến nhà ông Nguyễn Thanh Trong, ngụ tại ấp Tây 1 xã Long Định, lấy trộm 3 chiếc điện thoại di động và một bốn lắc vàng, tổng trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Qua điều tra xác minh vào ngày 16 tháng 6, công an đã phát hiện và bắt giữ Nhung. Được biết Nhung đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá thành công chuyên án mua bán hóa đơn nhằm hợp thức hóa khối lượng lớn cát lậu do khai thác mua bán trái phép của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải Tuấn Phát có địa chỉ tại 217 Phan Bội Châu, thành phố Huế.

Cát tặc thì bị nhiều đối tượng dùng hung khí tấn công làm trọng thương. Không những vậy, nhiều doanh nghiệp tổ chức thu mua cát do khai thác trái phép của các đối tượng cát tặc để đầu cơ tích trữ, đẩy giá cát sỏi cao ngất ngưởng, khuynh đảo thị trường để trục lợi, làm ảnh hưởng rất lớn đến người dân trên địa bàn.
Chuyên án đã chia thành nhiều mũi, trong đó trên đường thủy thì các tổ trinh sát thì thường xuyên bám sát địa bàn để xác định những cái vị trí, tọa độ mà các cái đối tượng thường.
Tại Quảng Ngãi, mặc dù đã có rất nhiều giải pháp, thế nhưng diện tích cây trồng, ruộng lúa chết trắng đồng ngày càng nhiều. Ngành nông nghiệp và người nông dân thực sự bế tắc.
Những ngày qua, ông Trần Hòa ở xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi liên tục bám đồng để cứu diện tích lúa đang chết dần trên ruộng.
Trong số 5 xào lúa đang giai đoạn làm đồng, hơn một nửa diện tích vàng úa.
Dù ông liên tục tìm nguồn nước từ ao hồ, bơm nước giếng vào ruộng, nhưng do nắng hạn kéo dài.
Nước về cũng không kịp cứu lúa. Phần lớn lúa chuyển sang vàng khô, không thể phát triển bông. Ông dự tính sẽ cắt cho bò ăn trong những ngày tới. Giờ không, bây giờ cái nước đợt này là nó là cuối cùng đó, đợt nước này là hết không còn nữa, là cái này đều sao.
Tại huyện Đức Phổ, gần 50 hectare lúa đang sinh trưởng, phát triển làm đồng, chuẩn bị ra bông, chuyển sang héo khô trên nhiều cánh đồng.
Nhiều diện tích lúa gieo xạ sớm 2 tháng bị cháy đen, hư hại do thiếu nước.
Không chỉ diện tích lúa, hàng trăm hecta cây rau màu chính vụ của nhà nông cũng cháy khô vì nắng hạn.
Do nắng nóng gay gắt kéo dài và lượng mưa thấp hơn trung bình nhiều năm nên hạn hán càng trở nên trầm trọng, gây hại cho cây trồng chính vụ.
Hiện hơn 740 ha diện tích đất nông nghiệp không sản xuất được và 770 ha lúa hẻ thu chưa gieo xạ.
Theo thống kê, hạn hán kéo dài ảnh hưởng đến 13.000 hecta cây trồng, trong đó 7.400 hecta lúa.
5.600 hectare cây trồng khác.
Các địa phương vẫn đang nỗ lực ưu tiên nguồn nước cứu lúa và cây màu đang sinh trưởng.
tình trạng hạn vẫn chậm
Mức nước của Hồ Sơn thì cũng còn khoảng 30% mà phải tưới cho các cái diện tích lúa mới xạ được một tháng. Tình trạng hạn vẫn chưa có dấu hiệu dừng và tiếp tục gây hại cho ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
Tỉnh Quảng Ngãi đang kiến nghị bộ ngành trung ương xem xét hỗ trợ kinh phí để tỉnh chống hạn và xâm nhập mặn.
Đồng thời, tiếp tục triển khai thực hiện cấp bách các biện pháp phòng chống hạn vụ hè thu 2023.
Vào ngày hôm qua, Chi cục Thú y Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tây Ninh thông báo.
Địa phương đã tiêu hủy ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên được phát hiện trên địa bàn.
Theo đó, từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5 tháng 7, đàn lợn của một hộ dân chăn nuôi trên địa bàn ấp Bắc Bến Sỏi.
Xã Thành Long, huyện Châu Thành phát hiện 6 con bị chết với triệu chứng của dịch tả lợn châu Phi.
Nên đã báo ngay với cơ quan thú y.
Theo kết quả xét nghiệm, những con lợn chết của hộ chăn nuôi trên dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Hiện chính quyền địa phương và cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu độc khử trùng chuồng trại.
Huyện đã lập hai chốt kiểm soát dịch bệnh động vật tại khu vực đầu chợ Bến Sỏi và chốt cầu Ông Cố nhằm tránh lây lan.
Hiện Cục Thú y vùng 6 và cùng ngành chức năng của tỉnh Tây Ninh đang phối hợp giám sát theo dõi diễn biến.
Đồng thời tiêu độc khử trùng, khống chế dập dịch.
Trên địa bàn huyện Hương Hóa của tỉnh Quảng Trị hiện nay thì tình hình sốt xuất huyết đang diễn ra khá phức tạp.
Dịch phát triển rất nhanh mặc dù các ngành chức năng đã triển khai nhiều giải pháp.
Tuy nhiên là do ý thức của người dân đang còn chủ quan với dịch bệnh.
Và năm nay trên địa bàn huyện Hướng Hóa, do ảnh hưởng của thời tiết của Lào, mưa không lớn, nắng nhiều.
Độ ẩm cao nên đã làm phát sinh muỗi và bọ gậy. Điều này đã làm cho dịch sốt xuất huyết ngày càng phát triển.
Tại khóm Duy Tân, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, nơi có bệnh nhân sốt xuất huyết nhiều nhất huyện.
Thế nhưng công tác phòng chống dịch tại đây vẫn chưa được người dân xem trọng.
Địa bàn thị trấn Lao Bảo đang là điểm.
Nóng về sốt xuất huyết của huyện Hướng Hóa, tổng số bệnh nhân trong vòng 4 tuần trở lại đây lên đến 80 người.
Hiện chỉ số bọ gậy đo được tại đây là gần 80%, trong khi chỉ số cho phép là dưới 20%. Chúng tôi là.
Tổ chức các ban ngành đi kiểm tra đổ sạch các thau chậu, đồng thời là những cái chậu nào sâu thì chúng tôi bỏ cát, và đồng thời những cái chậu mà ấy thì chúng tôi bắt cá bỏ vào cho ăn bọ gậy. Tính đến thời điểm hiện nay, toàn huyện.
Hướng Hóa có gần 250 người mắc sốt xuất huyết, nằm ở 7 xã dọc tuyến đường 9.
Ngành y tế Hương Hóa đã triển khai phun 3 đợt hóa chất cho trên 7.000 hộ.
Tuy nhiên, việc phun hóa chất hiệu quả chỉ chiếm 20% tiêu diệt bọ gậy, lăng quăng.
ngành y tế hương hóa đã triển khai phun ba đợt hóa chất trở trên bảy hộ
Lại những việc khác để ưu tiên cho công tác phòng chống sốt xuất huyết này. Mặc dù các ngành chức năng đã triển khai nhiều giải pháp, tuy nhiên với tâm lý chủ quan của người dân hiện nay, tình hình sốt xuất huyết sẽ dễ bùng phát trên diện rộng.
Cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa từ các ngành chức năng, đặc biệt là chính quyền địa phương trong việc phòng chống dịch để có thể khống chế dịch sốt xuất huyết một cách hiệu quả nhất.
Một thông tin về giáo dục đáng chú ý.
Tính đến thời điểm hiện tại, công tác chấm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 đã đi được nửa chặng đường.
Thông tin về công tác chấm thi tại một số địa phương cho thấy.
Ở môn thi ngữ văn, bước đầu chưa xuất hiện tình trạng chênh lệch điểm giữa hai cán bộ chấm thi.
Tuy nhiên, ở các môn thi trắc nghiệm thì đã có hàng loạt bài thi mắc lỗi về tô mã đề và số báo danh.
Năm 2019, trường Đại học Bách khoa Hà Nội phụ trách chấm thi trắc nghiệm tại cụm thi số 27 tỉnh Thanh Hóa với khoảng 102.000 bài thi.
Năm nay khu vực chấm thi được đặt 5 máy phá sóng, công tác giám sát, đảm bảo an ninh luôn được thắt chặt.
Trong quá trình chấm thi, đơn vị này gặp một số trục trặc do có khoảng 0,63% trong tổng số 102.000 bài thi của thí sinh Thanh Hóa mắc lỗi về tô số báo danh, mã đề, tương đương với 650 bài thi phải sửa lỗi.
Những lỗi này bắt buộc phải sửa, nếu không phần mềm sẽ không chấm được.
Đặc biệt có một bài thi không ghi gì và đã được ban chấm thi lập biên bản coi như trường hợp bất thường.
Tại Ninh Bình, công tác chấm trắc nghiệm do trường Đại học Kinh doanh Công nghệ Hà Nội chủ trì cũng được tiến hành theo quy định chặt chẽ.
Hiện đã kiểm sửa xong lỗi bài thi, phát hiện có 499 bài thi có lỗi về tô số báo danh, mã đề.
Toàn bộ các bài mắc lỗi này đã được tiến hành kiểm sửa trước khi đưa vào máy quét.
Thưa quý vị, thành phố Hà Nội vừa tiếp nhận và đưa vào sử dụng nhiều hạng mục tiện ích công cộng miễn phí phục vụ cộng đồng, đó là nhà vệ sinh công cộng, ghế ngồi công viên hay là xe bồn vệ sinh.
Vâng, và đáng chú ý.
Trong các hạng mục trên thì có những cây lọc nước thông minh được đặt tại một số địa điểm công cộng, nơi tập trung đông người thuộc khu vực trung tâm của thành phố Hà Nội nhằm góp phần đáp ứng nhu cầu thiết yếu của người dân trong tiết trời oi bức như hiện nay.